Như vậy là chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết Dương lịch 2000.
Ở Việt Nam, mặc dù Tết âm lịch vẫn là Tết truyền thống, nhưng từ nhiều năm trở lại đây.
Năm mới theo dương lịch cũng đã được người dân rộn ràng chào đón.
Cùng với nhiều địa phương trên cả nước, những ngày này, không khí chuẩn bị chào đón năm mới.
Ở thủ đô Hà Nội cũng đang diễn ra khá sôi động.
Mời quý vị và các bạn cùng trải nghiệm với phóng viên truyền hình nhân dân.
Điểm nhấn thu hút du khách trong dịp nghỉ lễ cuối năm ở Hà Nội là những khu vui chơi giải trí.
Với đồ trang trí bắt mắt, có sự đầu tư theo chủ đề.
Khuôn viên ngoài trời của công viên Hồ Tây những ngày này đã được trang trí công phu, tỉ mỉ.
Mang đậm màu sắc của Noel, của lễ hội, của những câu chuyện cổ tích.
Với chủ đề Bản tình ca mùa đông, những phối cảnh này mang đậm chất Giáng sinh ở châu Âu.
Giáng sinh cũng như là Tết Dương lịch thì năm nay là công viên Hồ Tây đã đầu tư.
Một chương trình trang trí công viên phải nói là hoành tráng nhất.
Từ trước đến nay, đối với một chương trình Noel và Tết Dương lịch, chúng tôi đã chuẩn.
Công tác chuẩn bị của chúng tôi đã được trước đây 6 tháng về việc ý tưởng.
Cũng như là các cái vấn đề chuẩn bị triển khai thực hiện.
Và những ngày 23, 24 khi mà tháng 12, khi mà khách hàng đến với công viên.
Thì theo ghi nhận của chúng tôi thì khách hàng hết sức là hạnh phúc và đánh giá cao sự đầu.
Tư cũng như là trang trí công viên của công viên Hồ Tây trong năm nay.
Trên khắp các con phố Hà Nội, không khí những ngày lễ cuối năm đã bắt đầu rộn ràng.
Đường phố đã bắt đầu được trang hoàng với những màu sắc rực rỡ.
Dịp Tết Dương lịch 2017 này, mỗi Vincom ở Hà Nội sẽ trở thành một đất nước thu nhỏ.
Với sắc màu theo những chủ đề riêng biệt cũng hứa hẹn sẽ là sự lựa chọn của rất nhiều các bạn trẻ.
Khi đi từ nhà đến trên đường đi thì đến khu vực đất Hà Nội thì đã thấy là không khí chuẩn bị.
Rất tưng bừng, sau đó vào các khu vui chơi thì là cũng thấy sự đông đúc.
Rồi các cái công tác chuẩn bị thì là tôi thấy là cũng rất là hoàn chỉnh đấy.
Từ khâu chuẩn bị các khu vui chơi, trò chơi là để cho các cả người lớn lẫn trẻ.
Trẻ nhỏ đều được chơi và cơ bản là vui vẻ hết.
Với sự chuẩn bị công phu của các cấp chính quyền, doanh nghiệp và người dân.
Thủ đô Hà Nội sẽ là điểm đến hấp dẫn, đáp ứng được nhu cầu vui chơi giải trí của du.
Trong dịp chào năm mới 2014.